Chiều ngày 8 tháng 1 tại tỉnh Hải Dương, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Hải Dương đã tổ chức tiếp nhận quà tặng cho chương trình tình nguyện Đông ấm vùng cao và Xuân tình nguyện 2020.
Theo đó, ban tổ chức đã nhận được hơn 300 triệu đồng cùng nhiều quà tặng vật phẩm từ khối huyện, thị xã, thành đoàn, các đơn vị doanh nghiệp, nhà hảo tâm trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày mười đến ngày 13 tháng 1, đoàn công tác của tỉnh đoàn Hải Dương sẽ đi thăm và tặng quà tại tỉnh Điện Biên.
Trong đó tặng công trình cầu dân sinh tại bản Huối Quan 2, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, trị giá hơn 200 triệu đồng.
Trao tặng 35 suất quà cùng nhiều vật phẩm cho giáo viên học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại trường tiểu học Huế Quan 2, tiểu học Sa Lông, 5 suất quà cho gia đình chính sách.
Số tiền còn lại, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Hải Dương sẽ tổ chức thăm tặng quà cho các gia đình chính sách, gia đình khó khăn, học sinh nghèo trên địa bàn tỉnh.